Vào ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Bình Dương.
Đã bắt quả tang cửa hàng xăng dầu Hưng Thịnh địa chỉ tại 185B, khu phố Tân Hòa, phường Đông Hòa, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đang có hành vi gian lận trong lúc bán xăng.
Cụ thể, các trinh sát của Phòng Cảnh sát điều tra về kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Bình Dương.
Trong vài khách hàng đến mua 50 lít xăng thì thiếu gần 3 lít.
Trong khi đang kiểm tra cây xăng thứ nhất, nhân viên cửa hàng xăng dầu liền cho tắt điện nguồn toàn bộ các cây xăng.
Rồi lại bật điện trở lại. Do đó, khi kiểm tra thì tất cả các trụ bơm lại bơm đủ theo tiêu chuẩn.
Đoàn kiểm tra yêu cầu đại diện cây xăng mở nắp tất cả các trụ bơm để tiến hành kiểm tra.
Tuy nhiên, các tem dán kiểm định thì còn, nhưng tem niêm phong của chip IC của hệ thống điều khiển đã bị bóc.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản về hành vi vi phạm của cửa hàng xăng dầu Hưng Thịnh.
Để củng cố hồ sơ và đề xuất biện pháp xử.